Lãnh đạo thành phố Hà Nội cam kết sẵn sàng hết lòng phục vụ doanh nghiệp.
Ở chiều ngược lại, cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước có những nhận định như thế nào?
Về những cố gắng của chính quyền để tạo điều kiện cho họ sản xuất kinh doanh, phát triển bền vững.
Sau đây là ghi nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân bên lề hội nghị Hà Nội 2015.
Hợp tác đầu tư và phát triển với sự tham gia của khoảng 1.500 đại biểu trong nước và quốc tế.
Diễn ra vào sáng hôm qua 17 tháng 6.
Ngay trong sáng nay, Hà Nội đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 71 dự án.
với tổng số vốn gần 400.000 tỷ đồng, tương đương với 17 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, các tỉnh thành phố trong vùng.
Ban quản lý khu công nghệ cao Hòa Lạc cùng các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Trao 24 biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư trên lĩnh vực với tổng mức đầu tư dự kiến.
Trong thời gian tới khoảng gần 70.000 tỷ đồng.
Kiên định với mục tiêu lấy người dân và doanh nghiệp làm trung tâm để phục vụ.
Tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Kết quả trên đã đưa Hà Nội trở thành địa phương đứng thứ hai cả nước về thu hút vốn FDI.
Trong thời gian qua, Hà Nội đã đồng hành và tích cực hỗ trợ cho cộng đồng doanh nghiệp.
Tại thủ đô cũng như các tỉnh lân cận.
Thứ nhất là Hà Nội đã giao cho Trung tâm Xúc tiến Đầu tư Thương mại Du lịch thành phố Hà Nội.
Và các sở ban ngành để giúp cho các doanh nghiệp Hà Nội có thể tham gia vào một cái chuỗi liên kết.
Để hợp tác giữa các tỉnh thành.
Hà Nội cũng đã thúc đẩy các hoạt động làm việc với các tham tán thương mại của các nước đóng tại Hà Nội.
Và các tham tán của Việt Nam tại các nước để làm sao tạo thành những cái cung cầu hàng hóa.
Để giúp các sản phẩm, đặc biệt các sản phẩm chủ lực của Hà Nội.
Có thể cung cấp các dịch vụ, các sản phẩm để làm sao thành phố Hà Nội.
Đưa các doanh nghiệp hội nhập và phát triển một cách thành công.
Đây là lần thứ ba liên tiếp thành phố mở hội nghị thu hút đầu tư.
Để đẩy mạnh phong trào đầu tư của các doanh nghiệp.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội khẳng định sẽ tiếp tục ưu tiên và kêu gọi đầu tư.
Các dự án công nghệ cao, công nghệ mới, năng lượng sạch và các dự án liên kết phát triển vùng.
Các dự án xây dựng nhà ở cho công nhân.
Ngoài ra còn có các nhà máy xử lý rác thải, xử lý bùn, xây dựng nông nghiệp công nghệ cao.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội có kế hoạch rất rõ ràng với các nhà đầu tư.
Khiến chúng tôi tự tin hơn với các chính sách và ưu đãi.
Hơn nữa, các công ty tại Việt Nam sẵn sàng hợp tác với chúng tôi.
Đặc biệt là với những doanh nghiệp mới như doanh nghiệp xử lý chất thải.
Hà Nội nằm trong 15 địa phương dẫn đầu về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.
Cho thấy nỗ lực rất lớn của thành phố Hà Nội trong những năm gần đây.
Tôi tin tưởng Hà Nội sẽ tiếp tục là điểm đến hấp dẫn của các nhà đầu tư.
Những năm gần đây, hoạt động cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Và xúc tiến thương mại của thủ đô đã đạt được những hiệu quả thiết thực.
Trong hoạt động thu hút đầu tư, Hà Nội đã tổ chức được các hội nghị xúc tiến đầu tư có quy mô lớn.
Tập hợp đông đảo cộng đồng doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia.
Hà Nội đã giới thiệu tổng thể về môi trường đầu tư kinh doanh.
Những chính sách biện pháp mới để mời gọi các nhà đầu tư với sự tham gia của lãnh đạo chính phủ.
Các bộ ngành, các tổ chức quốc tế trong và ngoài nước.
Có thể xem đây là những chiến dịch quảng bá tổng thể về đầu tư Hà Nội.